Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị tổng kết công tác phục vụ Đại hội 12 của Đảng.
Đến dự có đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng tiểu ban tổ chức phục vụ Đại hội 12 của Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Báo cáo tổng kết được trình bày tại hội nghị nêu rõ những kết quả nổi bật đạt được.
Trong công tác phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Từ chỉ đạo, điều hành, chuẩn bị nội dung, chương trình làm việc, công tác văn thư, cơ yếu.
Ghi biên bản, thông tin liên lạc, lưu trữ đến công tác hướng dẫn đại biểu dự đại hội.
Tổ chức đón tiếp và đảm bảo cơ sở vật chất, phương tiện, kinh phí phục vụ đại hội.
Công tác thông tin tuyên truyền, đối ngoại và đảm bảo an ninh.
An toàn. Mặc dù công tác tổ chức và phục vụ đại hội đòi hỏi khối lượng công việc lớn.
Yêu cầu chất lượng cao. Song, với sự chỉ đạo chặt chẽ của tiểu ban tổ chức phục vụ Đại hội 12.
Tinh thần trách nhiệm cao của hàng chục nghìn cán bộ, nhân viên, chiến sĩ, sự phối hợp có hiệu quả.
Giữa các cơ quan, đơn vị nên công tác phục vụ Đại hội 12 của Đảng đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Đinh Thế Huỳnh nhấn mạnh.
Đại hội 12 của Đảng có ý nghĩa quan trọng đối với Đảng ta.
Và đất nước ta. Đại hội đã thành công tốt đẹp.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí nhiệt liệt biểu dương.
Và cảm ơn tiểu ban tổ chức phục vụ Đại hội 12 của Đảng, các đồng chí trong bộ phận thường trực tiểu ban.
Các cơ quan đơn vị cùng toàn thể cán bộ, đảng viên, nhân viên, chiến sĩ trực tiếp tham gia phục vụ đại hội.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức phục vụ Đại hội 12.
Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định tặng bằng khen của Thủ tướng cho 46 tập thể.
Và 110 cá nhân.